Chín đối tượng trong đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn vừa bị công an thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Đường dây cá độ bóng đá trên do Vũ Văn Trinh cầm đầu.
Qua quá trình theo dõi, lực lượng công an bắt quả tang Trinh và Nguyễn Duy Vọ đang nhận tiền giao dịch cá độ bóng đá.
Cơ quan công an tiến hành khám xét 15 địa điểm trung gian cá độ bóng đá ở nhiều nơi trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Và làm việc với các đối tượng liên quan.
Quá trình điều tra, bước đầu Trinh khai nhận quản lý tài khoản máy chủ cá độ bóng đá trên mạng internet.
Số tiền cá độ trung bình mỗi ngày khoảng hơn 1,6 tỷ đồng.
Ngoài ra, các đối tượng tự cá cược không thông qua mạng trung bình mỗi ngày khoảng hơn 500 triệu đồng.
Tính đến thời điểm bị bắt, xử lý thì số tiền giao dịch cá độ bóng đá của các đối tượng là.